trong phần tiết quốc tế brexit kêu gọi ngăn chặn tài trợ cho khủng bố
lãnh đạo công đảng anh cam kết ngăn chặn brexit không thỏa thuận
Xin được chuyển sang tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, nhóm các nền kinh tế mới nổi hàng đầu thế giới BRICS gồm Brazil, Nga, Ấn Độ, Trung Quốc và Nam Phi.
Đã kêu gọi tất cả các quốc gia ngăn chặn việc tài trợ cho các mạng lưới khủng bố.
Cũng như hoạt động của khủng bố từ lãnh thổ của mình.
Tại hội nghị ngoại trưởng BRICS ở Rio de Janeiro của Brazil cuối tuần này.
Các nước thành viên BRICS đã lên án chủ nghĩa khủng bố dưới mọi hình thức và biểu hiện.
Đồng thời kêu gọi phối hợp các nỗ lực chống khủng bố dưới sự bảo trợ của Liên Hợp Quốc.
Trên cơ sở luật pháp quốc tế cứng rắn.
Quốc vụ khanh phụ trách giao thông đường bộ và đường cao tốc Ấn Độ, kêu gọi BRICS.
Ủng hộ lời kêu gọi của Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi tổ chức một hội nghị toàn cầu về chống khủng bố.
Đã được đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh không chính thức của khối này ở Osaka, Nhật Bản trong tháng trước.
Cho rằng điều đó sẽ thúc đẩy các nỗ lực nhằm sớm ký kết hiệp định toàn diện về khủng bố quốc tế.
Cảnh sát trưởng Romani và hai quan chức khác đã bị sa thải vì sau 19 giờ đồng hồ mới trả lời.
Cuộc gọi từ một cô gái 15 tuổi bị bắt cóc. Cô bé này được cho là đã bị kẻ bắt cóc giết hại.
Vụ án làm dấy lên làn sóng phẫn nộ ở Romania, các công tố viên cho biết với thời gian ấy và những chỉ dẫn được cung cấp.
Đáng lẽ ra cô bé đã được cứu. Cảnh sát trưởng quốc gia, hạt trưởng hạt Âu và cảnh sát trưởng hạt Âu đã bị sa thải vì có liên quan.
Nghi phạm là một thợ máy 65 tuổi có tên George Dinka. Nạn nhân chưa rõ danh tính đã gọi đến số điện thoại khẩn cấp 112 ba lần.
Để cầu cứu vào sáng ngày 25 tháng 7, nhưng 19 giờ đồng hồ sau, cảnh sát mới vào nhà nghi phạm và tìm thấy thi thể.
Cùng với nhiều dấu vết.
Liên quan đến tiến trình Brexit, ngày 28 tháng 7, lãnh đạo công đảng đối lập tại Anh, ông Jeremy Corbyn tuyên bố.
Đảng này sẽ làm mọi thứ có thể để ngăn chặn khả năng Anh rời khỏi Liên minh châu Âu, hay còn gọi là Brexit, mà không đạt được thỏa thuận nào.
Phát biểu với báo giới, ông Corbyn nhấn mạnh sẽ làm mọi thứ để ngăn chặn sự ra đi không thỏa thuận.
Khi được hỏi về triển vọng thúc đẩy một cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm trong chính phủ, ông Corbyn nói rằng ông sẽ xem xét tình hình.
Khi Quốc hội Anh trở lại làm việc vào tháng 9.